Trong chuyến đi thị sát, chỉ đạo các địa phương ứng phó với cơn bão số 16, sáng nay Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Kiên Giang.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng cho rằng cơn bão tiếp tục có những diễn biến phức tạp nên Kiên Giang cần phải quyết liệt hơn nữa, không được chủ quan trong ứng phó.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng cho rằng cơn bão tiếp tục có những diễn biến phức tạp nên Kiên Giang cần phải quyết liệt hơn nữa, không được chủ quan trong việc ứng phó với cơn bão số 16.
Hiện toàn tỉnh Kiên Giang có hơn 10 tàu khai thác thủy sản, trong đó tàu thuyền thường xuyên khai thác trên biển là hơn 8.000 tàu.
Số này đã nhận biết được thông tin về cơn bão, đa số đã vào bờ và đảo tránh trú, chỉ còn khoảng 50 tàu đang khẩn trương vào bờ.
Số dân cần di rời sơ tán là khoảng gần 39 hộ với khoảng trên 139 người.
Các đối tượng dễ bị tổn thương khoảng 4.600 người như người già, trẻ em, khuyết tật đã sơ tán xong trước 12 giờ ngày 25 tháng 12.
các đối tượng còn lại yêu cầu hoàn thành xong trước mười bảy h ngày hai mươi năm tháng mười hai
Còn hơn 2.800 lồng bè nuôi cá đang được di rời về nơi khuất gió xung quanh đảo.
Riêng diện tích nuôi tôm khoảng hơn 119.000 ha và khoảng 20.000 ha lúa mùa có khả năng thiệt hại do bão kết hợp với triều cường. Tàu khai thác xa bờ trên ngư trường Biển Đông và các vùng tiếp giáp Indonesia.
Nếu như không gặt kỳ này thì có nguy hiểm này, 26, 27 tiếp tục có một đợt gió mùa.
Mà đợt gió mùa tương đối nặng, kèm theo cái đó là xí mưa.
Do đó không chờ bảo là ngày kia xong hết cơn này đoàn hoàng chúng tôi gặt, không phải.
Lúc đó nó mưa là nảy mầm chết hạt.
Đúng không ạ? Do đó bây giờ làm ngay cái này.
Làm ngay này sớm ngày nào hay ngày đó.
Tạo hội chứng để như vậy là quân đội vào cuộc cùng, cơ giới hóa chúng ta cùng tập trung.
Nếu không mất mùa trên ruộng, đúng không ạ? Mất lúa chín mà mất mùa.
Thế do đó cái chỗ 20.000 héc ta thì tôi đề nghị là lên một cái kế hoạch ngay.
Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường đánh giá cao các biện pháp ứng phó với bão của Kiên Giang.
Tuy nhiên, do diễn biến cơn bão còn nhiều phức tạp, trong khi tỉnh Kiên Giang còn nhiều hoạt động kinh tế trọng điểm phát triển trên biển đảo và cả trong đất liền, nhưng lại chưa có nhiều kinh nghiệm ứng phó với bão.
Do vậy, Bộ trưởng yêu cầu tỉnh không được chủ quan mà cần quyết liệt hơn nữa trong công tác ứng phó.